Bên cạnh Việt Nam thì nhiều nước cũng đang triển khai tiêm mũi 3 cho người dân.
Mặc dù vaccine COVID-19 là giải pháp an toàn hiệu quả để đối phó với COVID-19.
Nhưng theo dữ liệu y tế, chúng có thể đi kèm với một số tác dụng phụ.
Dữ liệu mới được chính phủ Anh công bố cũng cho thấy nhiều tác dụng phụ.
Mà những người tiêm vaccine phải trải qua.
Trong số các tác dụng phụ này, có một dấu hiệu xuất hiện rất nhanh.
Có thể xảy ra ngay sau khi tiêm, đó là tác dụng phụ nhịp tim nhanh.
Theo tờ Express của Anh, nghiên cứu giải thích rằng triệu chứng này thường xảy ra.
Sau khi tiêm chủng và không nghiêm trọng và không kéo dài.
Báo cáo của chính phủ Anh nói rằng, những loại phản ứng này là biểu hiện.
Của phản ứng miễn dịch bình thường của cơ thể đối với vaccine thường gặp.
Ở hầu hết các loại vaccine và có xu hướng hết trong vòng 1 đến 2 ngày.
Tuy nhiên, Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Bệnh tật CDC Mỹ liệt kê nhịp tim nhanh.
Là một trong những dấu hiệu của phản ứng dị ứng nghiêm trọng với vaccine Pfizer.
Các dấu hiệu khác của phản ứng dị ứng được CDC Mỹ liệt kê.
Bao gồm khó thở, sưng họng, phát bang.
CDC Mỹ giải thích rằng người có phản ứng dị ứng cần được điều trị bằng thuốc chuyên biệt.
Và cần được cấp cứu.
Nhưng tác dụng phụ đặc biệt này của vaccine Pfizer là rất hiếm.
Theo báo cáo của chính phủ Anh.
Các tác dụng phổ biến hơn đối với vaccine Pfizer là đau chỗ tiêm.
Mệt mỏi, đau đầu, đau cơ.
Ớn lạnh, đau khớp, sốt.
Hiện có nhiều bằng chứng cho thấy vaccine không phải 100% hiệu quả.
Trong việc ngăn chặn một người đã tiêm chủng đầy đủ nhiễm bệnh.
Hoặc lây lan virus cho người khác.
Điều này được chứng minh bằng sự kiện siêu lây nhiễm diễn ra.
Ở quần đảo tự trị Faroe của Đan Mạch.
Nơi này có 21 trên 30.
Nhân viên chăm sóc sức khỏe đã tiêm 3 liều vaccine covid mười chín.
Nhưng vẫn nhiễm Omicron.
Thậm chí trước khi tham gia sự kiện 36 giờ.
Tất cả đều đã xét nghiệm PCR hoặc xét nghiệm nhanh.
Một số người, đặc biệt là đối tượng.
Bài vaccine sẽ coi đây là bằng chứng cho thấy vaccine không hiệu quả.
Tuy nhiên, điều này không nằm ngoài dự đoán của giới khoa học.
Ngay cả với những biến chủng cũ chẳng hạn như Delta.
Giới khoa học đã khẳng định vaccine không cung cấp khả năng tránh nhiễm virus.
Tức là hoàn toàn ngăn ngừa mắc bệnh. Không.
Ai tuyên bố vaccine COVID-19 cung cấp khả năng tuyệt đối đó.
Và đây có thể là một mục tiêu không bao giờ đạt được.
Vaccine chỉ có thể bảo vệ ở một mức độ nào đó.
Vậy nhưng lớp bảo vệ mỏng manh này vẫn giúp làm chậm quá trình lây lan.
Ở chiều ngược lại, vaccine cung cấp khả năng bảo vệ tuyệt đối ở khía cạnh khác.
Đó là ngăn ngừa người bệnh xuất hiện triệu chứng nặng.
Sự bảo vệ này quan trọng không kém.
Thậm chí là đặc biệt quan trọng bởi nó giữ cho phần lớn người mắc không phải nhập viện và tử vong.
Đối với biến chủng Delta, khả năng bảo vệ của vaccine chống lại bệnh nặng và tử vong là hơn 90.
Rồi giảm dần nhưng không đáng kể.
Việc này xảy ra ít nhất 5 tháng sau khi tiêm liều thứ hai.
Khi Omicron lần đầu tiên xuất hiện.
Số lượng đột biến trên gai protein của biến chủng này khiến cho giới nghiên cứu lo lắng về tác dụng của vaccine.
Dữ liệu cho thấy hai liều vaccine Pfizer, BioNTech hoặc AstraZeneca.
Cung cấp khả năng bảo vệ hạn chế chống lại Omicron.
Tuy nhiên, khả năng này sẽ được tăng cường nếu tiêm thêm một liều.
Với đối tượng dễ bị tổn thương, việc tiêm thêm một liều là điều cấp thiết.
Người trên 80 tuổi có nguy cơ xuất hiện triệu chứng nặng gấp 300 lần so với người dưới 40 tuổi.
Cần lưu ý dù Omicron có thể ít nghiêm trọng hơn so với người đã tiêm chủng đầy đủ.
Đây vẫn là căn bệnh nguy hiểm với nhóm không chủng ngừa.
Phạm Văn Dương, Hà Nội vừa hoàn thành mũi thứ ba vaccine COVID-19 vào hôm 8 tháng 1.
Anh cứ ngỡ lần tiêm này cũng như hai lần trước, không bị làm sao.
Ngày thứ nhất anh hoàn toàn bình thường, chỉ hơi mệt nhẹ.
Tuy nhiên đến ngày thứ hai, anh mới thấy người vô cùng mệt mỏi, đau nhức khắp người không thể ngồi dậy.
Ở một mình anh phải nhờ bạn qua trông hộ nếu lỡ có phải đi viện.
Hai lần trước tôi tiêm vaccine AstraZeneca, lần này tôi tiêm mũi ba là Pfizer.
Chủ quan vì hai lần trước tôi rất khỏe, chỉ bị đau bắp tay nên không chuẩn bị thuốc hay đồ uống giúp tăng cường sức khỏe.
Ngày đầu tiên tiêm về thì hoàn toàn bình thường, nhưng sáng ngày hôm sau thức dậy.
Cảm giác có vật gì đó đè nặng lên người, nhấc ngón tay lên thôi cũng thấy đau.
Sờ lên trán.
Thấy nóng rang, biết là phản ứng của tiêm vaccine nên tôi đã phải nhờ bạn sang mua đồ ăn và thuốc.
Cũng như là hoa quả để bổ sung sức đề kháng, vì tôi không thể ngồi dậy được, anh Dương chia sẻ.
Có rất nhiều người sau khi tiêm vaccine mũi 3 đều có tình trạng bị phản ứng nặng hơn hai mũi trước.
Nhiều người đã phải lên mạng xã hội xin ý kiến tư vấn của bác sĩ online vì không biết phải xử trí như thế nào.
Tiến sĩ Phạm Quang Thái, trưởng văn phòng tiêm chủng mở rộng khu vực miền Bắc.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương cho biết, mũi 3 vaccine COVID-19 giúp người được tiêm có được đáp ứng miễn dịch mạnh mẽ hơn hàng chục lần.
So với đáp ứng của mũi tiêm thứ hai.
Do vậy nó cũng huy động nhiều hơn năng lượng của cơ thể, cũng như gây cảm giác mệt mỏi và có thể sốt nhiều hơn.
Tuy nhiên, những triệu chứng này cũng sẽ nhanh chóng kết thúc và người tiêm vaccine sẽ có được miễn dịch tốt hơn nhiều.
So với sau khi hoàn thành mũi tiêm cơ bản.
Tiến sĩ Thái phân tích.
Tiến sĩ Phạm Quang Thái cho biết, các phản ứng tiêm vaccine mũi 3 COVID-19 cũng tương tự như các mũi trước.
Đều là những phản ứng phổ biến như đau tại chỗ tiêm, đau đầu, buồn nôn, mệt mỏi, ớn lạnh, sốt.
Và có thể có các phản ứng hiếm gặp khác như là phản ứng phản vệ, dị ứng.
Người cần tiêm theo dõi ít nhất 30 phút tại điểm tiêm nếu cảm thấy cơ thể xuất hiện triệu chứng bất thường.
Cần phải báo ngay cho cán bộ y tế dấu hiệu khó chịu, buồn nôn, phát ban, sưng tại chỗ tiêm.
Về nhà mọi người cần theo dõi nhiệt độ, sử dụng thuốc hạ sốt, liều lượng nếu sốt cao trên 39 độ.
Khó hạ nhiệt độ hoặc sốt kéo dài hơn 24 giờ, co giật, phát ban, tinh thần khó chịu, kích thích vật vã, lừ đừ.
Khó thở hoặc khi có biểu hiện bất thường khác về sức khỏe, cần đến ngay cơ sở y tế.
Tăng cường bổ sung vitamin bằng các loại trái cây để tăng sức đề kháng, tránh vận động mạnh.
Và ăn uống đầy đủ chất dinh dưỡng, tiến sĩ Thái khuyến cáo.
Thưa quý vị, mũi 3 vaccine covid.
Covid 19 là mũi tiêm cơ bản giúp đáp ứng miễn dịch mạnh mẽ gấp hàng chục lần so với các mũi tiêm trước.
Nên việc mệt mỏi là không thể tránh khỏi.
Quý vị nên theo dõi các phản ứng sau tiêm theo hướng dẫn tại cơ sở tiêm chủng.
Nếu có dấu hiệu gì bất thường, cần liên hệ ngay với nhân viên y tế và đến cơ sở y tế gần nhất.
Cho đến nay, không thể biết chính xác thời điểm tăng cường vaccine phòng COVID-19 có hiệu lực hoàn toàn.
Các chuyên gia cho hay, không chắc chắn bạn sẽ được bảo vệ thêm ngày sau khi tiêm liều tăng cường.
Bởi thông thường cần mất vài ngày hoặc vài tuần để các tế bào nhớ tạo ra nhiều kháng thể hơn.
Tuy nhiên, có thể giữa tuần đầu tiên và tuần thứ hai.
Cơ thể bắt đầu có sự gia tăng đáng kể khả năng bảo vệ của mũi tiêm tăng cường.
Tiến sĩ Amesh A. Adalja, Trung tâm An ninh Y tế Johns Hopkins, đồng ý rằng hầu hết mọi người sẽ có một tác động tích cực.
Từ mũi tiêm tăng cường trong vòng một tuần, nhưng hiệu quả đầy đủ sẽ xuất hiện sau 2 tuần.
Theo dõi những người tham gia thử nghiệm.
Vaccine Pfizer trong 100 ngày sau khi tiêm vaccine cho thấy tác dụng tích cực của tiêm tăng cường có thể bắt đầu ngay sau 7 ngày.
Trong thử nghiệm, tỷ lệ những người được tiêm mũi Pfizer tăng cường mắc COVID-19 có triệu chứng thấp hơn nhiều trong thời gian.
Từ một tuần cho đến 2 tháng sau khi tiêm mũi tăng cường so với những người chỉ tiêm mũi tăng cường giả dược.
Kết quả có thể tương tự với mũi tiêm Moderna tăng cường.
Đối với vaccine Johnson Johnson, các nhà nghiên cứu cho hay khi tiêm nhắc lại vào thời điểm 6 tháng sau mũi tiêm duy nhất.
Mức độ kháng thể tăng gấp 9 lần một tuần sau đó.
Các mức kháng thể đó tiếp tục tăng lên cao gấp 12 lần sau một tháng tiêm nhắc.